Thưa quý vị, bước sang ngày nghỉ lễ thứ tư, cả nước đều ít mưa, nắng ráo.
Nam Bộ là nơi có nắng mạnh nhất, còn Bắc Bộ thời tiết đẹp hơn, có nắng vừa phải và không khí rất dễ chịu.
Tại thủ đô Hà Nội hôm nay thì trời quang nắng nhẹ, tiết trời tương đối mát dịu.
Và bên cạnh đó thì đường xá ngày lễ thông thoáng hơn so với những ngày thường nhật.
Giúp cho bầu không khí thêm trong lành và mọi người thư thái xuống phố dạo chơi.
Nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Còn tại Nam Bộ hiện đang là khu vực nóng nhất cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chạm mức nắng nóng với mức nhiệt lên tới 35 36 độ C.
Sau một ngày nắng gắt thì dự báo vào chiều tối cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều sẽ xuất hiện mưa rông.
Đây là những cơn dông lẻ tẻ trên diện hẹp nhưng vẫn có thể kèm theo các hiện tượng gió giật và sấm sét nguy hiểm.
Quý vị quan sát thấy mây đen nên chủ động tìm nơi tránh trú an toàn.